Thưa quý vị, liên quan đến vụ án xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 4.
Một nhóm thanh thiếu niên gồm 4 người cùng trú tại thành phố Đà Nẵng.
Đã cầm hung khí xông vào tiệm internet số 79 Đồng Kè thuộc địa bàn quận Liên Triểu.
Để chém tới tấp khiến một thanh niên bị thương tích nặng.
Cho đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu đã khởi tố.
Và bắt tạm giam được hai đối tượng còn lại của vụ án.
Hai đối tượng còn lại bị bắt giữ là Văn Anh Tú và Trần Văn Phú.
Trước đó do mâu thuẫn của Trần Nguyên Vĩnh và ông Văn Anh Tú tại tiệm internet.
Nên Tú rủ thêm gồm Nguyễn Văn Hải, Đặng Công Lượm và Trần Văn Phú về nhà mình lấy dao.
Và trở lại tiệm internet nói trên để trả thù.
Đến dạng sáng ngày 11 tháng 4, Tú đứng ngoài canh chừng để Hải, Lượm, Phú xông vào.
Và chém liên tục vào người Vĩnh. Hậu quả anh Vĩnh thương tích 14%.
Sau khi Hải và Lượm bị bắt giữ, Phú và Tú cũng bỏ trốn.
Đến trưa ngày 13 tháng 6, công an quận Liên Triểu đã phát hiện và bắt giữ.
Được hai đối tượng trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Trần Thanh Duy về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Với tang vật là một bánh heroin và hơn 6 viên ma túy hồng phiến.
Trước đó ngày 1 tháng 6, công an thành phố Thái Nguyên bắt quả tang Duy.
Đang cất giấu trong người một bánh heroin và 6.730 viên hồng phiến.
Duy khai nhận số ma túy trên mua lại tại tỉnh Sơn La với tổng giá trị là
triệu đồng đem về Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Qua điều tra xác minh dấu hiệu vi phạm pháp luật trong đấu thầu mua sắm vật tư sinh phẩm.
Kit xét nghiệm SARS-CoV-2 có liên quan đến công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Vào ngày hôm qua 13 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra các quyết định khởi tố vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ xảy ra tại thị xã Đông Triều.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
Bốn cán bộ gồm Nguyễn Thị Thanh Hảo, trưởng phòng tài chính kế hoạch.
Đào Thị Kim Dung, trưởng phòng y tế, Nguyễn Thành Định, phó giám đốc trung tâm y tế.
Và Nguyễn Xuân Tiến, giám đốc trung tâm y tế.
Thưa quý vị, trước tình hình bệnh sốt xuất huyết đang diễn biến căng thẳng ở khu vực phía Nam.
Với số ca mắc cũng như là số ca tử vong đang ngày một tăng lên.
Vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế tổ chức hội nghị tăng cường công tác.
Phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết khu vực phía Nam.
Đề ra nhiều biện pháp quyết liệt để ngăn chặn dịch bệnh bùng phát.
Từ đầu năm 2022 đến nay, khu vực phía Nam ghi nhận gần 40.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết nhập viện.
Trong đó có gần 1.200 ca mắc nặng và 36 trường hợp tử vong.
Bộ Y tế cho biết Bộ sẽ chi viện hóa chất phun khử, tăng cường kiểm tra giám sát.
Các điểm nóng sốt xuất huyết ở phía Nam.
Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương tổ chức các chiến dịch diệt loang quăng.
Diệt mũi thường xuyên, khẩn cấp xử lý các ổ dịch, dập dịch diện rộng.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Trần Trung Kiên, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Trạch, xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên. Và đối
Tượng Trần Văn Thuật, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Tân Lợi, xã Thắng Lợi, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên. Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Luân, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Tần Tiến.
Xã Minh Tân, huyện Phù Cử, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an.
Nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với đối tượng.
Trần Thanh Duy về tội mua bán trái phép chất ma túy với tang vật là một bánh heroin và hơn 6.000 viên ma túy hồng phiến.
Trước đó vào ngày 1 tháng 6, công an thành phố Thái Nguyên phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang Duy.
Đang cất giấu trong túi đeo trên người một bánh heroin có khối lượng là 351 g và 6.730 viên hồng phiến.
Có tổng khối lượng là 682 gram. Duy khai nhận số ma túy trên mua tại tỉnh Sơn La với tổng giá trị là 340 triệu đồng.
Đem về Thái Nguyên để bán kiếm lời. Căn cứ vào các hành vi của đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trần Thanh Duy để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành bắt giữ nhóm đối tượng trú tại huyện Xuân Lộc.
Để điều tra làm rõ về hành vi cố ý gây thương tích xảy ra tại xã Xuân Hòa, đồng thời tiến hành truy bắt các đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Do xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Đôn Phước Thiện nên Thổ Tiến trú tại huyện Xuân Lộc đã rủ thêm một nhóm đối tượng mang theo ba con dao tự chế đến nhà đánh Thiện.
Khi đến nơi, các đối tượng dùng đá ném vào nhà, dùng dao dựa chém thẳng vào cổng nhà Thiện.
Sau đó tiếp tục dùng dao tự chế chém vào cánh tay trái của ông Thịnh là bố của Thiện gây thương tích rồi tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Xuân Lộc đã tiến hành bắt giữ các đối tượng gây án.
Thưa quý vị, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đang đến rất gần.
Khác với những năm trước, năm nay nhiều trường đại học trên cả nước sẽ sử dụng kết quả của kỳ thi đánh giá năng lực hoặc tư duy để xét tuyển bên cạnh điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cùng với đó có nhiều tổ hợp được các trường chia nhỏ để tuyển sinh. Định.
Đề và mức độ phân hóa giữa các kỳ thi là khác nhau, cộng thêm liên tục phải học trực tuyến.
Nên gần đến ngày thi, các sĩ tử và giáo viên đang gấp rút ôn luyện để đạt kết quả cao trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2022.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia 2022 bắt đầu.
Năm nay, Vũ Thanh Hà đã lựa chọn cả hai phương thức xét tuyển là xét học bạ và kết quả thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Nên đây là giai đoạn quan trọng.
Để Thanh Hà có thể gấp rút ôn luyện. Hiện tại thì bọn cháu đang ôn tập lại tổng hợp hầu như tất cả các kiến thức về ở cả ba môn, ở cả 6 môn sẽ thi và đặc biệt là ở ba môn toán, văn, Anh. Và những cái mảng mà bọn cháu.
Giai đoạn tổng ôn lại tại các nhà trường kéo dài chỉ trong vòng một tháng.
Đây là thời gian mà các thầy cô cho học sinh tìm hiểu thêm về các bộ đề đánh giá năng lực hay tư duy của các trường đại học để học sinh có thêm cơ hội dự thi.
Vừa kiến thức tổng quát và nâng cao hơn để phù hợp với nhiều dạng thức thi khác nhau.
Trước hết là nhà trường đã chuẩn bị một cái bộ chuyên đề.
Trong đó đã chuẩn bị cho các con những cái đề mà theo đúng cái cấu trúc đề thi minh họa của bộ.
Để cho các con có cái cơ hội để va chạm, cọ xát và củng cố toàn bộ kiến thức và kỹ năng mà các con đã được học trong suốt cả một năm học vừa qua.
Cũng như là chuẩn bị tinh thần và tâm lý cho các con tốt nhất khi mà các con bước vào cái giai đoạn, bước vào cái kỳ thi cuối cùng này.
Đây có thể nói là lứa học sinh chịu ảnh hưởng của cả ba đợt dịch Covid-19 nên phải đan xen hai hình thức học trực tuyến và trực tiếp.
Cũng vì thế, để có sự đánh giá chính xác trình độ học sinh, nhiều nhà trường đã tổ chức kiểm tra đánh giá trực tiếp.
Từ đó cũng có phương pháp ôn tập thích hợp.
Mặc dù là có cái tình trạng khó khăn do dịch bệnh Covid.
Thế nhưng mà nhà trường và các cô giáo đã cố gắng tốt nhất để giúp bọn cháu ôn tập.
Định hướng cho bọn cháu ôn tập thế nào mà ngắn nhất, gọn nhất.
Và đầy đủ nhất.
Thế đâm ra là tuy là cũng có chút lo sợ nhưng mà cái cũng giảm bớt được phần nào khi mà được sự định hướng cụ.
Rất là chi tiết và đầy đủ của các thầy cô giáo.
Nên là bọn cháu cũng sẵn sàng tự tin để đi thi được rồi ạ.
Chỉ đạo cho các con đến trường thi trực tiếp như thế này nhằm đánh giá được cái năng lực thực chất của học sinh.
Và từ đó thì các giáo viên của chúng tôi thì cũng nhận định được cái khả năng của học sinh.
Và có thể là có những cái giải pháp phù hợp hỗ trợ.
Để cho các con đạt được kết quả cao nhất.
Năm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu việc giảm chỉ tiêu từ thi tốt nghiệp.
Tăng chỉ tiêu từ phương thức khác phải được thực hiện có lộ trình.
Không giảm đột ngột gây khó cho thí sinh.
Đồng thời, Bộ sẽ cố gắng đưa ra đề thi hợp lý nhất để giảm áp lực cho thí sinh.
Thưa quý vị, cơn mưa lớn vào khoảng 20 giờ tối qua.
Đã khiến nhiều tuyến phố chính tại thủ đô bị ngập lụt, nhiều nhà dân bị nước tràn vào.
Thời điểm 20 h 45 phút tối qua, lượng mưa đo được tại các quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Ba Đình, Đống Đa.
Đều từ 75 đến 94 mm.
Theo khảo sát của phóng viên INTV thì tại khu vực Nguyễn Khuyến.
Đoạn trước cổng trường trung học cơ sở Lý Thường Kiệt, Vương Thừa Vũ, Phan Văn Trường.
Khu vực cổng chợ doanh trại quân đội, Bùi Xương Trạch, Trần Bình, chân cầu Vĩnh Tuy, Phùng Khoang đã bị úng ngập.
Nước mưa không kịp thoát khiến nhiều đoạn đường nước ngập sâu từ 20 đến 30 cm.
Mưa lớn cùng với nước ngập khiến cho nhiều phương tiện lưu thông khó khăn.
Một số phương tiện bị nước tràn vào động cơ gây chết máy.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phải điều tiết giao thông để việc đi lại của người dân được thuận tiện.
Và Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cũng cho biết là nguyên nhân dẫn tới mưa lớn.
Là do rãnh áp thấp hoạt động mạnh trở lại.
Mưa trên diện rộng sẽ kéo dài đến hết ngày hôm nay.
Và sau đó thì diện mưa sẽ thu hẹp vào các tỉnh vùng núi và trung du phía Bắc.
Thưa quý vị, hạnh phúc là khi được cho đi.
Và càng hạnh phúc hơn khi mà sự cho đi ấy được trao đến tận tay các hoàn cảnh khó khăn.
Do đó, chương trình Một ngày đồng hành cùng trẻ em khuyết tật của Hội Phụ nữ Đoàn Thanh niên Cục Ngoại tuyến.
Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Cục Quản lý xuất nhập cảnh và Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Đã nhân lên hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an, luôn nêu cao tinh thần sẻ chia vì cộng đồng.
Trung tâm hướng nghiệp từ thiện Hội Chữ thập đỏ thành phố Đà Nẵng là mái ấm tình thương của hơn 40 trẻ.
Đa phần các em đều mang trong mình 1 đến 3 hội chứng: câm điếc, chậm phát triển trí tuệ, hội chứng đau, thậm chí bại liệt.
Mặc dù khuyết tật về thể chất, tinh thần, nhưng các em đều kiên trì vươn lên trong cuộc sống.
Một ngày đồng hành cùng chơi, cùng làm tại trung tâm đã mang đến nhiều cung bậc cảm xúc.
Cho cán bộ chiến sĩ. Bản thân là.
Cán bộ chiến sĩ công an nhưng mà rất là khâm phục cái tinh thần vượt khó vươn lên của các em.
Mặc dù là khuyết tật về mặt thể chất hoặc về mặt tinh thần nhưng mà các em đã luôn cố gắng học lấy một cái nghề.
Để có thể tự phấn đấu vươn lên, tự giúp đỡ mình trong công việc hàng ngày.
Hôm nay thì chúng tôi có những cái hoạt động như là giúp nhà bếp nấu ăn để tí nữa xuống phát cho các em.
Và khám bệnh phát thuốc cho các em.

Bên cạnh cái công việc chuyên môn thì những cái hoạt động này làm cho cuộc sống của mình có ý nghĩa hơn, làm cho mình gắn kết hơn với cộng đồng, với nhân dân.
Thấu hiểu và chia sẻ, Cục Nghiệp vụ Bộ Công an còn vận động quyên góp, trao 42 suất quà.
Cùng nhiều nhu yếu phẩm phục vụ sinh hoạt hàng ngày với mong muốn cuộc sống của các em sẽ đủ đầy hơn.
Được sự chia sẻ, được đùm bọc của cộng đồng, của nhiều nhà hảo tâm thì các em rất là hạnh phúc.
Do đó các em không còn bất hạnh nữa.
Cái khuyết tật của các em chẳng qua là một cái khó bất tiện cho các em trong cuộc sống mà thôi.
Thì đó là cái điều chúng tôi thấy là cái quý giá nhất mà các đoàn khách đến thăm các em.
Cái lớn hơn không chỉ là vật chất mà động viên mặt tinh thần cho các em rất lớn.
Hoạt động này là một hoạt động cần được lan tỏa, nhân rộng trong tất cả các đơn vị công an nhân dân.
Cũng như trong cộng đồng để chúng ta luôn luôn phát huy cái truyền thống tốt đẹp.
Tinh thần tương thân tương ái để cộng đồng không ai bị bỏ lại phía sau và xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân.
Hưởng ứng tháng hành động vì trẻ em và ngày gia đình Việt Nam, các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa.
Qua từng năm, phong trào đoàn hội ngày càng lớn mạnh và có sự tham gia của nhiều cán bộ chiến sĩ.
Trước đó, chương trình sinh hoạt chuyên đề xây dựng hạnh phúc gia đình.
Ra quân làm sạch môi trường biển tại thành phố Đà Nẵng cũng đã được tổ chức.